Trong những năm qua, số đầu gia cầm nước ta tăng bình quân mỗi năm trên 6%, sản lượng thịt hơi của gia cầm đạt trên 1 triệu tấn, trứng đạt trên 11 tỷ quả, tạo nguồn thu nhập lớn cho người chăn nuôi, góp phần làm thay đổi nhanh cơ cấu các ngành sản xuất trong nông nghiệp và xóa đói giảm nghèo ở Việt Nam.
Trong thời gian qua, chăn nuôi gia cầm nước ta đã có những chuyển mình mạnh mẽ, từ chăn nuôi phân tán, quy mô nhỏ, từ phát dân chuyển thành chăn nuôi tập trung với quy mô lớn hơn, năng suất và chất lượng ngày càng tăng.
Tuy nhiên, chăn nuôi gia cầm vẫn còn nhiều hạn chế trong liên kết sản xuất, đôi khi còn mất cân đối cung cầu, giá thành sản phẩm cao dẫn đến khó khăn trong xuất khẩu sang các thị trường tiềm năng. Nhu cầu của thị trường Campuchia là họ rất thích nghi với cái dòng gà Việt Nam, nhưng vì để cạnh tranh được với con gà Thái thì ở thị trường Campuchia thì Việt Nam mình đi qua bằng đường tiểu ngạch nên là không có được cái chính ngạch, cho nên chi phí đội giá thành rất là cao. Trong khi đó thì gà
Theo ý kiến của các chuyên gia tại hội nghị phát triển chăn nuôi gia cầm do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức ngày 12 tháng 4.
Việc thúc đẩy sản xuất và xuất khẩu gia cầm sẽ giúp giảm bớt gánh nặng cho ngành chăn nuôi khi mà dịch tả lợn châu Phi đang gây ảnh hưởng không nhỏ đến nước ta.
Đồng thời cần phải tăng cường hơn nữa các giải pháp phát triển bền vững, đi kèm với ứng dụng công nghệ cao cũng như các vấn đề về tổ chức sản xuất.
Chúng ta phải tăng cường đẩy mạnh hơn xuất khẩu thịt gà, các sản phẩm từ gia cầm, trứng, thế rồi là thậm chí gà giống Việt Nam bây giờ xuất khẩu được rồi.
Thì đây là cái hướng đi và đồng bộ, làm sao mà chúng ta phải coi xuất khẩu là một động lực để kích thích chăn nuôi và thông qua cái xuất khẩu đó có điều kiện bổ trợ trở lại.
Với nhu cầu tiêu dùng về thịt da cầm ngày càng cao, hệ sinh thái phù hợp để phát triển nhiều giống gia cầm năng suất cao.
Việc đẩy mạnh phát triển chăn nuôi gia cầm ở nước ta đã và đang tạo vị thế mới.
Trên thị trường, góp phần nâng cao thu nhập cho người nông dân, thay đổi cơ cấu ngành chăn nuôi theo hướng bền vững.